Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, Bắc Bộ ngày hôm nay vẫn duy trì trạng thái mưa rông trên diện rộng.
Và trong đó thì ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ, cảnh báo có mưa vừa và mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 30 cho tới 70 mm.
Và mưa lớn thì có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các sườn đồi núi dốc đứng nguy hiểm.
Và các khu vực trũng thấp, khu đô thị thì cần phải đề phòng ngập úng.
Vâng, do có mưa nên thời tiết tại Bắc Bộ vẫn dịu mát, nhiệt độ không vượt quá 30 độ C.
Còn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày hôm nay vẫn sẽ tiếp diễn trạng thái nắng nóng.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Đến chiều tối thì xuất hiện mưa rông, có khả năng xảy ra mưa to cục bộ.
Đề phòng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.